Mùa mưa lũ ở Lai Châu thường xuyên xảy ra sạt lở đất, làm cho nhiều tuyến giao thông bị đứt đoạn và hư hỏng nghiêm trọng, nhất là các tuyến giao thông liên bản, liên xã.
Giao thông bị tê liệt gây cô lập nhiều xã bản đã làm cho đời sống của nhân dân hết sức khó khăn.
Các doanh nghiệp trên địa bàn các xã và huyện ở Lai Châu đã chủ động đưa máy móc ở các công trình về để thực hiện bảo dưỡng, túc trực nhằm đảm bảo giao thông khi gặp sự cố.
Ngoài ra còn bố trí các phương án, nhân lực và dụng cụ hỗ trợ dự phòng nhằm đáp ứng tốt nhất việc thông tuyến khi xảy ra sạt lở. Khi mà trên địa bàn huyện mà có xảy ra các cái sạt lở gây ách tắc.
Xá giao thông là bên đơn vị chúng tôi cũng sẽ tập trung máy móc, phương tiện vật tư cũng như con người cũng như là thông tuyến một cách nhanh nhất. Năm 2019, thiệt hại về giao thông của huyện Phong Thổ là trên 60 tỷ đồng.
Còn từ đầu năm đến nay, Phong Thổ đã phải chịu 6 đợt mưa đá, gió lốc làm 3 người chết, 14 người bị thương, hơn 3.000 ngôi nhà và hàng trăm hecta hoa màu bị thiệt hại. Xác định cái mùa mưa năm nay ấy, thì có cái nguy cơ sụt sạt rất là lớn với cái địa hình dốc như huyện Phong Thổ.
phong thổ đã phải chịu sáu đợt mưa đá gió lốc làm ba người chết mười bốn người bị thương hơn ba ngôi nhà và hàng trăm hecta hoa màu bị thiệt hại
năm hai nghìn mười chín thiệt hại về giao thông của huyện phong thổ là trên sáu mươi tỷ đồng